Trong khi đó, tại Bình Phước, 10 quái xế nẹp bô lạng lách đánh võng trên các tuyến đường nội ô thành phố Đồng Xoài cũng vừa bị vây bắt.
Các lực lượng thuộc đội cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài đã tiến hành mật phục trên tuyến đường Hồ Xuân Hương và quốc lộ 14.
Phát hiện một số nhóm thanh niên chạy xe mô tô có hành vi nẹp bô, lạng lách đánh võng trên đường.
Trong đó có nhiều xe mô tô đã thay đổi kết cấu phụ tùng.
Các lực lượng đã tiến hành vây bắt được 10 thanh thiếu niên sử dụng xe mô tô, trong đó có 6 người có độ tuổi từ 13.